Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam giao Bộ Tư pháp chủ trì, phối hợp Văn phòng Chính phủ, Bộ Nội vụ ban hành mẫu các yêu cầu kỹ thuật đối với bản sao điện tử được chứng thực hoàn thành trước ngày 1 tháng 7.
Bộ Tư pháp hướng dẫn nghiệp vụ các cơ quan có thẩm quyền chứng thực trong quá trình thực hiện chứng thực bản sao điện tử.
Ban Cơ yếu Chính phủ rà soát, cung cấp chữ ký số chuyên dùng chính phủ phục vụ việc chứng thực bản sao điện tử từ bản chính.
Cung cấp công cụ hỗ trợ cán bộ công chức kiểm tra tính hợp lệ của chữ ký số trên bản sao điện tử được chứng thực.
Bao gồm chữ ký số chuyên dùng chính phủ và chữ ký số công cộng để tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia và hệ thống thông tin một cửa điện tử cấp bộ, cấp tỉnh.